Cơ quan điều tra đã thu thập được một dấu giày in trên nền sân.

truy xét mang bí số một trăm linh hai g sử dụng đồng bộ các biện pháp kỹ thuật để tiến hành điều tra làm rõ đối tượng gây án

Đối tượng gây án. Hướng này được đồng chí giám đốc, đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra huy động toàn bộ tối đa các lực lượng công an các huyện.
Lân cận cũng như tỉnh bạn rà soát trên diện rộng, có thể nói đến hiếm có một vụ án nào mà lại huy động diện rộng như vậy.
Chúng tôi tiến hành chia các mũi là đi rà soát các cái đối tượng trong cái diện từ 14 tuổi cho đến 45 tuổi trên các cái địa bàn.
Trong phạm vi các cái tuyến và các.
Địa bàn trọng điểm và nghi có đối tượng có thể hoạt động lưu động.
Xác định nhiều khả năng đối tượng là người địa phương.
Ban chuyên án đã ngay lập tức phân công các tổ công tác ra soát, xác minh các đối tượng nghi vấn trên địa bàn xã Hà Bắc, huyện Hà Trung.
Số lượng trong diện rà soát khoảng 1.500 đối tượng. Các tổ được phân công nhiệm vụ phải đi từng nhà, gặp từng người.
Như vậy, đủ để thấy khối lượng công việc quá lớn mà các trinh sát điều tra viên tham gia chuyên án.
Phải thực hiện.
Bên cạnh công tác rà soát xác minh tình hình nhân khẩu.
Từng hộ gia đình, một loạt các biện pháp nghiệp vụ cũng được tiến hành.
Đồng thời nhằm truy tìm dấu vết của đối tượng gây án.
Một tổ công tác liên hệ với các điểm y tế, các nhà thuốc trên địa bàn.
Và các xã lân cận.
Ra soát các cửa hàng mua bán điện thoại cũ, các cửa hàng cầm đồ.
Nhằm truy tìm hai chiếc điện thoại đã bị mất của nạn nhân.
Giám sát tại những vị trí quan trọng, kể cả khu vực nghĩa trang.
Bởi không loại trừ trường hợp đối tượng sau khi gây án có thể quay lại nghe ngóng tình hình.
Nhiều tổ công tác cũng tỏa đi theo các hướng để thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân.
Phục vụ cho quá trình phá án.
Lực lượng trinh sát đi xuống tất cả địa bàn.
Từ cái việc xem camera này, rồi xem ghi lời khai, rồi hỏi thăm từng người từng nhà.
Và được một thêm cái thuận lợi nữa là riêng địa bàn này.
Thì người dân và chính quyền địa phương rất ủng hộ lực lượng công an.
Trong vấn đề mà phòng chống đấu tranh để làm rõ tội phạm này.
Vì một địa bàn bình yên như thế xảy ra một vụ đại trọng án như thế.
Thì là người dân rất bức xúc, làm cán bộ điều tra nếu chưa làm ra là nợ nhân dân.
Nợ người thân của gia đình, nợ nạn nhân.
Kết quả sau hơn một ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và rà soát từng hộ dân trên toàn địa bàn, ban chuyên án đã.
được một số đối tượng khám phá
Được một số đối tượng khả nghi ở khu vực này.
Trong số đó nổi lên cái tên Tống Văn Thái.
Ở Thái hội tụ những điểm nghi vấn như sau.
Ở gần nhà, thường xuyên lui tới gia đình nạn nhân.
Không có công ăn việc làm ổn định, có biểu hiện trộm cắp vặt.
Và đặc biệt Thái không có mặt tại địa phương ngay sau khi vụ án xảy ra.
Rà soát đi sâu vào kiểm tra các thông tin đối tượng.
Thì phát hiện là đối tượng có.
Nhiều cái biểu hiện côn đồ.
Buổi tối ngày mùng 6 tháng 10 thì quần chúng nhân dân có thông tin là.
Đối tượng có xuất hiện ở khu vực gần nhà nạn nhân.
Trước những thông tin như vậy, ban chuyên án đã quyết định triệu tập Tống Văn Thái.
Lên trụ sở Ủy ban Nhân dân xã để tiến hành đấu tranh.
Ban đầu Thái quanh co không thừa nhận việc mình xuất hiện ở khu vực nhà nạn nhân.
Cũng không đưa ra được việc sử dụng thời gian của mình một cách rõ ràng trong đêm xảy ra vụ án.
Tuy nhiên, sau khi được các điều tra viên giáo dục, thuyết phục, Thái đã khai.
Tối ngày 6 tháng 10, hắn đúng là có mặt ở thôn Đà Sơn, gần nhà của nạn nhân.
Nhưng sau đó hắn đã di chuyển sang địa bàn xã Hà Long với mục đích thực hiện hành vi trộm cắp.
Vì việc làm này nên khi biết tin vụ án xảy ra, hắn đã tạm thời lánh mặt khỏi nhà.
Để tránh việc cơ quan điều tra gọi hỏi làm việc.
Để biết được lời khai của Thái có đúng sự thật hay không.
Ban chuyên án đã ngay lập tức chỉ đạo các trinh sát đi xác minh làm rõ thời gian của đối tượng.
Song song với đó, các tổ công tác khác vẫn tiến hành tích cực công tác rà soát trên toàn địa bàn.
Tập trung vào thôn Đà Sơn để tiếp tục khoanh vùng các đối tượng nghi vấn khác.
Trong số hơn 2.000 nhân khẩu của thôn Đà Sơn, lực lượng điều tra cũng chú ý đến một cái tên khác là Vũ Tiến Long.
Đối tượng này cũng là đối tượng nghiện game mà thường xuyên là có cái biểu hiện là trộm cắp của nhà hàng xóm.
Ngay cái hàng nhà đối diện, hàng xóm đối diện thì cũng có cung cấp một cái thông tin là trong cái thời gian trước đó khoảng một tháng.
Gia đình có mất là hơn 10 triệu.
Cũng nghi ngờ đối tượng Long là đối tượng gây ra vụ án, thế nhưng không đủ căn cứ.
Cũng không có căn cứ gì để xác định được là đối tượng Long là đối tượng thực hiện phạm tội.
Cho nên là cũng không thể trình báo để là cơ quan công an để làm rõ vấn đề này.
Từ cái căn cứ về hiểm nghi đối tượng như vậy, tôi đã báo cáo ban chuyên án là đi sâu xác minh kỹ về đối tượng.
Quá trình xác minh nhân thân về Long, cho thông tin Long đã từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bình thường đối tượng không chịu làm ăn mà thường xuyên chơi game.
Những người Long có quan hệ đều là đối tượng game và nơi mà Long hay lui tới là các quán internet.
Mặc dù đưa Long vào diện nghi vấn nhưng theo thông tin từ phía gia đình Long.
Sau rằm Trung thu, tức là khoảng mùng 2 tháng 10.
Long đã rời khỏi nhà lên thành phố Thanh Hóa để làm thuê.
Liệu thông tin của gia đình có thật sự chính xác hay không?
Các trinh sát đã trực tiếp đến khu vực được cung cấp là địa điểm Long đang làm bưng bê cà phê.
Ra soát tất cả các cửa hàng để giải đáp cho câu hỏi này.
Thật bất ngờ, toàn bộ các cửa hàng ở khu vực đó.
Đều cùng cho một câu trả lời giống nhau.
Không có người nào tên là Vũ Tiến Long như ảnh hiện đang làm việc ở đây.
Từ thời điểm sau Tết Trung Thu đến nay.
Long không đi thành phố Thanh Hóa như thông tin từ phía gia đình cung cấp.
Thì rõ ràng việc đối tượng vẫn luẩn quẩn ở địa bàn là khả năng có thể xảy ra.
Và như vậy, hiểm nghi về đối tượng là rất có cơ.
vì lúc đấy chúng tôi đã xảy ra toàn bộ khu vực thôn hà bắc

Thì điểm danh điểm diện đối tượng.
Yêu cầu đối tượng về trình diện để làm việc với cơ quan điều tra.
Thì đối tượng lại cũng đưa ra một nguồn thông tin khác là hiện tại.

lý do tại sao lúc thì long nói với gia đình là đi thành phố làm thuê
Lúc thì Long nói với gia đình là đi thành phố làm thuê, lúc lại nói là đang ở Hà Nội.
Nhiều câu hỏi được đặt ra khiến các điều tra viên càng thêm nghi vấn.
Như vậy lúc này có hai cái tên được đưa vào diện nghi vấn cao nhất.
Một là Tống Văn Thái, người xuất hiện gần khu vực hiện trường đêm xảy ra vụ án.
Và hai là Vũ Tiến Long với những hành tung mập mờ cùng với thái độ trốn tránh không muốn hợp tác với cơ quan điều tra.
Để làm rõ Thái hay Long là đối tượng có liên quan đến vụ án này, lực lượng trinh sát theo chỉ đạo của ban chuyên án đã tỏa đi thành nhiều mũi để xác minh thông tin.
Tại địa bàn xã Hà Long, mũi trinh sát xác minh về Thái đã tiếp cận với rất nhiều nguồn tin trong quần chúng nhân dân.
Tại đây nhiều người khẳng định.
Tối mùng 6 tháng 10, Thái có ngủ lại nhà một người quen trên địa bàn xã.
Cùng với nhiều tài liệu chứng cứ khác thu thập được, ban chuyên án đã giải được nghi ngờ đối tượng Thái, loại Thái ra khỏi diện nghi vấn.
Cùng thời điểm này, cơ quan điều tra đã xác định được chủng loại giày của vết giày tại hiện trường.
Đồng thời một số nguồn tin đáng tin cậy.
Đối tượng Vũ Tiến Long.
Cũng có một đôi giày thể thao loại này, rất nhiều điểm nghi vấn cùng trụm lại ở cái tên Vũ Tiến Long.
Thế nhưng, để thu thập được những chứng cứ chứng minh Long có phải là kẻ gây án không?
Thực sự là một việc làm không hề.

Ban chuyên án yêu cầu phải làm rõ mọi hành tung của Long từ thời điểm Long rời nhà cho đến trong và sau khi vụ án xảy ra.
Tất cả các mối quan hệ của Long ngay lập tức được đưa vào tầm ngắm.
Trong quá trình thu thập thông tin về Long, các trinh sát được cung cấp.
Chiều ngày vụ án xảy ra, tức là mùng 7 tháng 10, có hai thanh niên đã đến nhà Long, hỏi Long đang ở đâu để đón đi.
Chính vì chi tiết này, các điều tra viên càng có thêm thông tin và giả thiết.
Long có mặt tại hiện trường.
Có một chi tiết rất quan trọng là hai đối tượng cung cấp cho ban chuyên án đấy là.
Khi đón Long ở tại ngã ba của thôn Đà Sơn, ngay vị trí ngõ của nhà nạn nhân.
Thì Long có bị thương.
Và sau đấy thì cũng có nói dối là cái việc là bị thương này là do bị bố chém.
Cho nên là nhờ hai đối tượng đi băng bó vết thương ở tại xã Hà Ninh.
Từ nguồn căn cứ đấy và.
Qua công tác nhận dạng thì xác định Long có những cái điểm hiểm nghi là số 1.
Và nên ban chuyên án là tổ chức lực lượng để tiến hành truy bắt đối tượng.
Để nhanh chóng thu giữ cũng như là truy vết các dấu vết trên người đối tượng.
Đang có để phục vụ công tác đấu tranh cũng như là xét hỏi, cũng như là làm rõ về bản chất của vụ án.
Ban chuyên án đã tung lực lượng tập trung tiến hành rà soát truy tìm tung tích của Long.
Nắm được đặc điểm Vũ Tiến Long là đối tượng nghiện game.
Hầu hết thời gian hắn đều vùi đầu vào Internet.
Ban chuyên án đã thành lập nhiều tổ công tác.
Tiến hành ra soát toàn bộ các quán game trên địa bàn để truy tìm đối tượng.

khiến đối tượng nghiện game bị bắt đầu
Khi tới một điểm game tại khu 3 thị trấn Hà Trung.
Tổ công tác đã phát hiện một đối tượng nhiều khả nghi đang ngồi chơi game tại đây.
Điểm đáng chú ý nhất là ở đối tượng này, đó là bàn tay phải có một vết thương đã được băng lại.
Khi đến quán game tại địa bàn thị trấn Hà Trung.
Tôi cùng các đồng chí đi vào thì bản thân.
Đảo mắt thì có phát hiện thấy một đối tượng trên tay đang còn băng bó.
Và trên áo cũng như giày đang còn vết máu.
Càng làm tôi khẳng định đó là đối tượng Vũ Tiến Long.
Xác định.

Trinh sát đã tiến hành khống chế, đưa Long về trụ sở cơ quan điều tra, tiến hành đấu tranh xét hỏi.
Lúc này trên quần áo và giày của Vũ Tiến Long vẫn còn nguyên dấu vết máu.
Khám xét đối tượng thu giữ tang vật là hai chiếc điện thoại đối tượng đã chiếm đoạt của nạn nhân.
Tuy nhiên ban đầu Long vẫn quanh co, đưa ra nhiều lý do biện hộ về nguồn gốc chiếc điện thoại.
Cũng như những dấu vết máu trên quần áo của mình.
Nhưng với kinh nghiệm đấu tranh xét hỏi, những vụ án chưa rõ đối tượng.
Các điều tra viên đã đưa ra những lập luận và chứng cứ sắc bén, khiến Vũ Tiến Long phải cúi đầu nhận tội.
Long khai, vào ngày 2 tháng 10 năm 2020, Long rời khỏi nhà nói dối bố mẹ đi làm thuê tại thành phố Thanh Hóa.
Nhưng thực tế Long đến quán game ở thị trấn Hà Trung để chơi.
Khoảng 22 giờ ngày 6 tháng 10 năm 2020, do hết tiền chơi game, Long về ngôi nhà cũ gần nhà nạn nhân, hiện đang bỏ hoang để ngủ.
Tại đây, Long nảy sinh ý định đột nhập vào nhà ông Nghiễn để trộm cắp bán lấy tiền chơi game.
khoảng bốn h ngày bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi lòng đi chơi game
khoảng bốn h ngày bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi lòng đi chơi game
Long đi từ ngôi nhà hoang lại cổng nhà ông Nghiễn, tìm cách đột nhập vào bên trong.
Sau đó đối tượng đi vào khu vực bếp nấu lục lọi nhưng không phát hiện thấy đồ có giá trị.
Nghe tiếng chó sủa, Long định bỏ chạy, vừa lúc này thì ông Nghiễn bà Kiện thức dậy.
Sợ bị bắt và bị phát hiện danh tính nên vợ chồng ông Nghiễn kéo Long lên đứng hè.
Long đã lấy từ trong túi quần bò một con dao thủ sẵn từ trước đâm ông Nghiễn một phát trúng vào vùng ngực, bụng rồi bỏ chạy.
Vợ chồng ông Nghiễn tiếp tục chặn đuổi theo kéo Long lại.
Hắn đã dùng dao liên tiếp đâm nhiều nhát vào người ông Nghiễn và bà Kiện cho đến khi hai ông bà nằm gục xuống sân sau đó.
Long vào trong nhà, lấy đi hai chiếc điện thoại.
Smartphone. Ngày 12 tháng 10.
Năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Vũ Tiến Long về hành vi giết người cướp tài sản.
như vậy chưa đầy bảy mươi hai giờ nghĩễn đã được bắt
Giờ đồng hồ sau khi nhận được tin báo về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng gây hoang mang dư luận, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng làm rõ và bắt giữ được thủ phạm của vụ án để trả lại sự bình yên cho vùng quê và cuộc sống của người dân.
Có thể nói là với tính chất một vụ án xảy ra ở một cái địa bàn vùng quê như vậy thì cái sự quan tâm của cấp ủy chính quyền, đặc biệt là của nhân dân rất là lớn.
Vì thế đây là đặt cho chúng tôi một cái quyết tâm và trách nhiệm rất là cao trong lãnh đạo chỉ đạo của sự vào cuộc các đơn vị nghiệp vụ quân tỉnh, công an các huyện thị có liên quan đến công an Hà Trung.
Đều tập trung lực lượng rất là cao để tập trung làm rõ trong vụ án trong thời gian sớm nhất.
Chúng tôi cho rằng là điều tra làm rõ các cái vụ án mạng chưa rõ thủ phạm nói chung và những vụ án mà giết nhiều người thì điều cốt tử nhất là.
Sự quyết tâm và tinh thần trách nhiệm rất cao của ban chuyên án. Đây là yếu tố quyết định cái thắng lợi.
Nghiện game, đắm chìm trong vũng lầy của game online ở cái tuổi sức dài vai rộng, Long không chịu lao động, không làm được gì có ích cho bản thân, gia đình và xã hội.
Mức án tử hình mà Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa dành cho Vũ Tiến Long là hình phạt thích đáng cho hành vi dã man của đối tượng.
Và cũng là bài học cảnh tỉnh cho những ai còn ham chơi, nghiện game, có một tư duy lệch lạc và không chịu kiếm tiền bằng sức lao động của chính mình.
Trong không gian tĩnh lặng, đường phố vắng lặng.
Những căn nhà cửa đóng then cài.
Bởi công tác phòng chống dịch đang được siết chặt.
Thì tại một căn nhà tại ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh đã xảy ra một sự việc kinh hoàng.
Đó là vợ chồng tôi cũng ở nhà đóng cửa xem tivi.
Khoảng sau 9 giờ thì nghe chị Ba kêu cứu.
Nó bị.
Đưa anh Ba đi bệnh viện.
Thì tôi mới xách xe qua, tôi chạy qua.
Thì thấy hiện tượng là thân thể ông Ba là máu rất là nhiều.
Thì tôi thấy khả năng là không thể nào chở xe bằng Honda được.
Thì dự kiến cấp bố thì anh ba nói thân nhân sẽ tới.
Tôi cùng con anh Ba đưa anh Ba đi bệnh viện.
Ngày 24 tháng 10 năm 2021, trực ban hình sự công an phường 4 thành phố Trà Vinh.
tiếp nhận một thông tin người dân tại ấp Long Bình, phường 4, thành phố Trà Vinh cấp báo.
Tôi nhanh chóng phân công.
Đồng chí phó công an cùng với là hai.
Là đồng chí phòng chống tội phạm và một đồng chí.
Cảnh sát khu vực nhanh chóng đến hiện trường.
Lúc này thì đối tượng đã rời khỏi hiện trường, nạn nhân thì được quần chúng nhân dân đưa đi cấp cứu.
Tôi chỉ đạo cho lực lượng đó là phong tỏa hiện trường, là tiếp xúc với người dân, các người dân xung quanh để xác minh thêm nội dung vụ việc.
Phát hiện có rất nhiều vết máu, khẳng định đây là cái vụ việc là đặc biệt nghiêm trọng.
Nên tôi điện thoại báo cáo với đồng chí trưởng công an thành phố để xử lý theo thẩm quyền.
Thời điểm công an phường 14 nhận được cấp báo của người dân về vụ việc, vợ chồng ông Dương Tâm đã được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên, nhận định về tính chất phức tạp của vụ việc.
Ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo lực lượng có liên quan lập tức có mặt tại hiện trường.
Tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự và công an thành phố Trà Vinh.
Trắng đêm thực hiện các biện pháp điều tra ban đầu, thu thập chứng cứ.
Bên trong căn nhà, nhiều vết máu ở khu vực nhà vệ sinh ở tầng trệt và cầu thang.
Đến hiện trường thì ở thời điểm này là nạn nhân cũng như người nhà nạn nhân đã không còn ở hiện trường nữa, người ta đã tức tốc đưa nạn nhân đi cấp cứu. Thì đoàn khám nghiệm thu thập được tất cả các cái thông tin mà ở lực lượng bảo vệ hiện trường người ta đã cung cấp.
Cộng với cái nội dung của vụ việc, rồi tiến hành đi vào khám nghiệm hiện trường.
Thì cũng làm đúng các cái quy trình, các cái thủ tục.
Quá trình khám nghiệm hiện trường thì phát hiện được các cái đồ vật như là cái khẩu trang.
Hệ thống dấu vết máu từ ở dưới chân cầu thang cho lên tới lên tầng 2.
Rồi một chiếc mũ bảo hiểm.
Mà nghi là chiếc mũ bảo hiểm của đối tượng đã để lại.
Cộng với cái hệ thống dấu đồ vật và thêm cái nữa là cái dấu vân chân dính máu.
Tại hiện trường rất là xáo trộn, đặc biệt là trên khu vực cầu thang.
Ở cái nền nhà lầu 1 và tầng trệt rất nhiều máu vương vãi.
Sau khi sơ bộ xác minh ban đầu và hiện trường.
Thì xác định có dấu hiệu của tội phạm giết người.

ở nền nhà lầu một và tầng trệt rất nhiều máu vật và thêm cái nữa là giấu dân chân dính máu
Tượng. Truy xuất nhanh camera an ninh trong nhà thì cũng chỉ vài giây hình ảnh một đối tượng.

Đặc biệt quan trọng. Do đó ban giám đốc công an tỉnh là chỉ đạo là cái công tác khám nghiệm hiện trường.
Phải hết sức thận trọng tỉ mỉ. Mở rộng khám nghiệm hiện trường và truy theo dấu vết máu, cách nơi xảy.

thương tích nghiêm trọng cộng với hung thủ gây án đeo khẩu trang
Khả năng do đối tượng đã hoảng loạn trên đường.
truy xuất nhanh camera an ninh trong nhà thì cũng chỉ vài giây hình ảnh
kể vài giây hình ảnh một đối tượng trùng kín đầu chạy ra khỏi nhà

mở rộng khám nghiệm hiện trường và truy theo dấu vết máu cách nơi xảy ra vụ án khoảng một km
mở rộng khám nghiệm hiện trường và truy theo dấu vết khác
Thưa quý vị, vụ án đột nhập tấn công uy hiếp để cướp của tại nhà nguyên giám đốc Sở Xây dựng tỉnh nghỉ hưu.
Đã thu hút được sự quan tâm của người dân tại địa bàn cũng như là các vùng lân cận.
Bởi mức độ lan tỏa của vụ việc đã bao trùm lên toàn tỉnh Trà Vinh.
Bởi lẽ thời gian toàn tỉnh đang dốc sức để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Liệu hung thủ gây nên vụ việc trên chỉ đơn thuần là hòng cướp của hay còn có một mục đích gì khác?
Khi đã xuống tay tàn ác với đôi vợ chồng lớn tuổi. Đây.
Vụ án xảy ra trong thời kỳ mà cả tỉnh Trà Vinh là đang trong quá trình giãn cách xã hội.
Thực hiện chỉ thị 16 của Chính phủ về phòng chống dịch.
Cho nên là dư luận rất là lớn và áp lực của chúng tôi là làm sao là điều tra nhanh nhất.
Có thể là truy bắt đối tượng để làm sao mà ổn định dư luận trong nhân dân.
Sau khi việc xảy ra thì cái dư luận rất là lớn, đặc biệt là trên những trang mạng xã hội.
Là họ đưa những thông tin rất là nhiều.
Và chúng tôi nhận thấy đây là khi họ đưa thông tin.
Thì lúc đó thì chúng tôi chưa cung cấp thông tin ra bên ngoài.
Nhưng mà thông tin của họ đưa ra có thể rất là nhiều nguồn.
Có khi có đúng, có khi không đúng.
Dưới những áp lực từ dư luận cũng như những chỉ đạo liên tục của các cấp chính quyền.
Nhưng mọi thông tin và chứng cứ để có thể dựng lên kẻ thủ ác vẫn còn là một ẩn số.
Tiến hành đánh giá nhận định ban đầu như thế thì chúng tôi tiến hành.
Các cái biện pháp điều tra, truy xét một cách nhanh nhất.
Nhận định đối tượng gây án chưa thể rời khỏi xa khỏi hiện trường.
Lúc bây giờ thì tôi tham mưu cho đồng chí phó đốc điều tra.
Là huy động các lực lượng gồm có công an các phường trên địa bàn thành phố.
Công an các huyện giáp ranh, trong đó có huyện Châu Thành, Càng Long.
Và đặc biệt là tham mưu cho đồng chí phó đốc chỉ đạo các lực lượng khép kín địa bàn.
Bởi vì thời điểm lúc bấy giờ là đang thực hiện chỉ thị 16.
Và các cửa ngõ ra vào tỉnh Trà Vinh thì đều được kiểm soát chặt chẽ.
Từ những thông tin tài liệu đã được thu thập.
Xác định đây là vụ án giết người, cướp tài sản với tính chất đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp.
Đối tượng thực hiện hành vi rất manh động, liều lĩnh, mang tính côn đồ.
Cố ý thực hiện hành vi đến cùng nhằm đạt mục đích.
Với yêu cầu đặt ra là phải nhanh chóng làm rõ, bắt được hung thủ gây án.
Đại tá Trần Xuân Ánh, Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh.
Chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh.
Truy bắt đối tượng.
Do Đại tá Phan Thanh Quân, Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra, Công an tỉnh Trà Vinh làm trưởng ban.
Để tập trung sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động lực lượng, phương tiện, truy vết nhanh đối tượng gây án.
Trong đó, biện pháp phát động quần chúng.
Tham gia tố giác tội phạm được đưa vào sử dụng ngay từ đầu trong quá trình khám phá án.
Cứ vào dấu vết để lại hiện trường.
Thì chúng tôi là xác định đối tượng có bị thương.
Khi mà dùng dao, dùng hung khí tấn công bị hại.
Bị hại là chống đỡ.
Đấy.
Đó mà chúng.
Tôi là.
Quyết định là đưa cái thông.

Lên.
Là cái nhằm cái phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc để phát là tố giác tội phạm.
Chỉ vài giờ sau khi vụ án xảy ra, cuộc truy tìm hung thủ đã được bắt đầu.
Một chuyên án với sự vào cuộc của nhiều đơn vị nghiệp vụ, với những cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ.
Nhiều kinh nghiệm trong các công tác đấu tranh với tội phạm của Phòng Cảnh sát Hình sự tỉnh Trà Vinh đã bắt tay vào phá án.
Lúc này, các tổ công tác gồm lực lượng trinh sát, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an huyện Càn Long, Hiểu Cần và Cầu Kè.
Tổ chức chốt chặn trên tất cả các tuyến đường giao thông ra vào tỉnh.
Đồng thời ban chuyên án tiến hành xác minh 200 đối tượng có biểu hiện nghi vấn, có tiền án tiền sự và số người đang thiếu nợ tiền vay, nợ nần cờ bạc.
Khi có kết quả là khám nghiệm hiện trường thì tôi xác định là khả năng là đối tượng bị thương.
Nên là chúng tôi mới tổ chức các lực lượng trinh sát.
Tỏa đi các mũi để tìm những cái đối tượng nghi vấn.
Nghi vấn là nếu mà có bị thương tích thì chúng tôi tạm giữ lại để kiểm tra.
Đi về, đi dẫn các đối tượng nó về để tiến hành làm rõ.
Từ những cái đặc điểm kích cỡ của chiếc áo khoác và nón bảo hiểm.
Thì chúng ta cho chúng ta cái thông tin đối tượng nhỏ con, thể trạng nhỏ.
Và kết hợp với các cái biện pháp kỹ thuật khác.
Trong đó có khai thác các dữ liệu thông tin liên quan điện tử.
Nhất là các camera an ninh trên các tuyến đường.
Thì thời điểm đó thỉnh thoảng thì có một vài dáng người nhưng mà không rõ nét.
Xâu chuỗi tất cả sự việc lại.
Cho phép chúng ta nhận diện đối tượng cao khoảng 1m60.
Thời điểm gây tẩu thoát hiện trường là chỉ là một cái bóng mờ có đeo khẩu trang.
Từ đây công an tỉnh, công an thành phố Trà Vinh thông báo.
Vụ án và đặc điểm đối tượng gây án rộng rãi trên các phương tiện truyền thông.
Liên tục để người dân tham gia tố giác tội phạm.
Cung cấp thông tin có liên quan đến vụ án.
Đồng thời, thông báo đến công an các địa phương và ngoài tỉnh.
Lực lượng công an các phường xã trên địa bàn thành phố Trà Vinh.
Ngay từ đầu đã âm thầm rà soát các dấu hiệu nghi vấn trên địa bàn.
Hàng trăm đối tượng có tiền án tiền sự được kiểm tra và loại dần.
Vụ án tưởng chừng như gặp phải khó khăn.
Vì tất cả các thông tin mà ban chuyên án có được.
Chỉ là hình dáng, không nhìn thấy mặt của đối tượng.
Một thông tin quan trọng mà tổ trinh sát.
Trích xuất camera an ninh trên địa bàn thành phố Trà Vinh phát hiện.
Vào đêm xảy ra vụ án, cách hiện trường vụ án khoảng 1 km.
Có nam thanh niên bỏ đồ mặc trên người.
Sau đó lên xe máy loại xe cúp do một người phụ nữ chạy đến đón đi.
Thời gian này phù hợp với thời điểm sau khi xảy ra vụ án.
Tuy nhiên, hình ảnh thu thập chỉ là những bóng người mờ ảo.
chúng ta nổi lên một đối tượng
Đối tượng là Phan Chí Thiện.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Ở đường Quang Trung của phường 1 thành phố Trà Vinh.
Đối tượng là chưa có tiền án tiền sự.
Có vợ và con mới sinh.
Nhưng mà Phan Chí Thiện là có dấu hiệu là đang nợ nần.
Nhưng mà hiện nay ở đâu thì không biết.
Đây là một thông tin có ý nghĩa hết.

Giống với chiếc xe cúp mà người phụ nữ.
Đón một đối tượng gần hiện trường.
Vào thời điểm xảy ra vụ án.
Trinh sát hình sự đã bám sát vợ Phan Chí Thiện.
Để tìm thời cơ kiểm tra chiếc xe cúp này.
Tiếp cận cái đối tượng này.
Bí mật và kiểm tra.
Phương tiện của đối tượng này.
Của gia đình đối tượng.
Thì phát hiện là.
Phương tiện này đã được rửa rồi.
Nhưng mà những cái dấu vết máu vẫn còn.
Đánh giá toàn bộ tài liệu và chứng cứ.
Đã thu thập được tại hiện trường.
Cũng như những thông tin về đối tượng Phan Chí Thiện.
Ban chuyên án đã đánh giá và cho rằng.
Việc Thiện có thể bỏ trốn khỏi địa bàn là không thể.
Bởi từ trước.
tất cả các cửa hàng của phan trí thiện
Đều đã bị chốt chặn.
Do đó, Thiện sẽ chỉ tìm cách lẩn trốn.
Tại nhà người quen trên địa bàn.
Với nhận dạng này, ngay lập tức.
Các trinh sát đã tiến hành rà soát.
Tất cả các mối quan hệ của Thiện.
Trinh sát điều tra viên.
Đi là kiểm tra.
Từng cái khu vực.
Và vận động quần chúng.
Thì đến khoảng.
Chúng tôi là phát hiện.
Bố trí lực lượng là.

Ban chuyên án đã triển khai lực lượng nhanh.
có đặc điểm là tương tự
Ngỡ ngàng, khiến cho đối tượng không kịp có bất cứ sự phản kháng nào. Trưa ngày 26 tháng.
Là chỉ 36 giờ sau khi gây án.